Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp bà Irina Bokova, Tổng Giám đốc Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc.
Tại cuộc tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng nhận thấy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và UNESCO không ngừng phát triển trong thời gian qua.
Nhiều dự án về giáo dục, văn hóa, khoa học, thông tin của UNESCO đã và đang phát huy tác dụng cả về chính sách lẫn thực tiễn ở Việt Nam.
Những hỗ trợ về mặt tri thức, kỹ thuật, quản lý tài chính của UNESCO đã đóng góp lớn cho sự phát triển hài hòa, bền vững tại Việt Nam.
Những danh hiệu mà UNESCO phong tặng cho Việt Nam đã làm thay đổi và nâng cao nhận thức của người dân về những di sản đang có tại địa phương, đất nước mình.
Đây vừa là niềm vinh dự nhưng cũng là trách nhiệm to lớn của Việt Nam để những địa danh đó được bảo tồn, phát triển cùng đất nước.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao sự đóng góp cá nhân của bà Irina Bokova với tư cách tổng giám đốc của tổ chức này.
Đốc UNESCO Irina Bokova cảm ơn những ghi nhận của Chủ tịch Quốc hội nói riêng và của Việt Nam nói chung với cá nhân bà.
Bà Irina Bokova cho rằng Việt Nam đang đạt được những thành tựu quan trọng trong quan hệ hợp tác hai bên với UNESCO về văn hóa, giáo dục, công nghệ và truyền thông.
Đồng thời khẳng định UNESCO sẽ phối hợp chặt chẽ để góp phần vào sự phát triển chung của Việt Nam.